Trước tình hình dịch bệnh do virus corona đang diễn biến phức tạp, lượng khách du lịch đến Quảng Bình giảm so với cùng kỳ năm trước.
Để từng bước tháo gỡ khó khăn, ngành du lịch tỉnh Quảng Bình đã có nhiều giải pháp để kích cầu nhằm thu hút du khách tham quan trở lại.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Do ảnh hưởng của dịch cúm do virus corona chủng mới gây ra nên gần 2 tháng nay.
Đội thuyền phục vụ khách tham quan các hang động tại vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng hoạt động cầm chừng.
Hàng trăm thuyền du lịch ở đây chỉ biết gác mái nằm chờ.
Mặc dù Quảng Bình là địa phương chưa có người nhiễm virus corona, tuy nhiên do lo ngại nên lượng khách đến đã giảm.
Theo báo cáo của Trung tâm Du lịch Phong Nha Kẻ Bàng, trong 2 tháng đầu năm 2000.
Khách du lịch giảm hơn 50% so với những năm trước. Nhiều tour tuyến phòng khách sạn đặt trước đó đều bị hủy.

Nguồn du lịch để sẵn sàng khi mà nó công bố hết dịch thì chúng tôi khi mà có.

Để vượt qua khó khăn, ngành du lịch tỉnh Quảng Bình đang tìm mọi giải pháp thu hút trở lại.
Trong đó tập trung vào giảm giá sản phẩm du lịch và dịch vụ.
Tuy nhiên, để ngành du lịch sớm phục hồi, chính quyền và các ngành chức năng của Trung ương và tỉnh Quảng Bình.
Cần có chính sách hỗ trợ kịp thời các doanh nghiệp du lịch giúp họ vượt qua khó khăn này.